Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra vụ việc các đối tượng xông vào ẩu đả để giải quyết mâu thuẫn, gây ra tình trạng mất an ninh trật tự.
Ngày 18 tháng 4, một lãnh đạo công an huyện Krông Năng, Đắk Lắk xác nhận đơn vị đang tập trung điều tra, xác minh vụ việc.
Một đối tượng có mang theo hung khí tấn công nhân viên quán bia cùng hai thanh niên khác.
Lãnh đạo công an huyện Krông Năng cho biết đối tượng này hiện bỏ trốn, không có mặt tại địa phương.
Cơ quan công an đang tập trung triển khai để làm rõ vụ việc.
Việc đối tượng dùng dao dí vào gáy nhân viên là hành vi rất bức xúc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 30 phút ngày 4 tháng 4 tại quán bia M, xã Phú Lộc, huyện Krông Năng, có nhiều người đang đến quán chơi.
Tại đây, sau khi nói chuyện với một nam nhân viên của quán, một người đàn ông rút một con dao nhọn mang theo trong người.
Rồi đè một nam nhân viên xuống bàn bia.
Tấn công đằng sau gáy.
Chưa dừng lại ở đó, người đàn ông này còn hung hăng chửi bới, xông vào tấn công nam nhân viên này.
Tiếp đó, người đàn ông này ẩu đả với hai vị khách của quán và buông lời thách thức.
Toàn bộ sự việc đã được camera an ninh của quán bia ghi lại.
Một thanh niên trong vụ việc cho biết, vào thời điểm trên, người đàn ông tên TR, chú huyện Krông Năng, xin tiền của nam nhân viên quán bia nhưng bị từ chối.
Lúc này ông TR giật tiền trên tay của nam nhân viên và người này đòi lại, dẫn đến lời qua tiếng lại rồi bị ông TR xông vào xô xát.
Sau vụ việc, nam nhân viên quán bia đã được đưa vào bệnh viện để điều trị thương tích, đồng thời phía các bị hại đã có đơn trình báo lên cơ quan công an.
Ngày 6 tháng 12, một nhóm khách đến sân golf Đà Nẵng ở phường Hải Hòa, quận Ngũ Hành Sơn chơi.
Chị NAL, 20 tuổi, nhân viên phục vụ tại sân golf BRG Đà Nẵng được cử phục vụ.
Trong lúc chơi, do bất đồng với chị L trong việc tính số gậy đã chơi trong một hố, thành viên của nhóm khách là ông Nguyễn Viết Dũng đã dùng gậy gốp đánh vào người nữ nhân viên này, khiến cây gậy bị gãy.
Do vết thương khá nặng, chị L đã được đưa đến bệnh viện để kiểm tra tình hình.
Nạn nhân của vụ việc là chị L, 20 tuổi, caddy tại sân golf BRG Đà Nẵng, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, cho hay sức khỏe đã tạm ổn và xuất viện về nhà nhưng chưa đi làm trở lại.
Theo chị L, từ lúc xảy ra vụ việc tới nay, ông Dũng chưa gặp gỡ và đền bù thiệt hại mà chỉ gửi lời xin lỗi thông qua công ty, công ty sẽ thay mặt chị L đứng ra giải quyết vụ việc này.
Chị L nói, người hành hung tôi đến công ty tôi làm việc gửi lời xin lỗi và mọi chuyện được giải quyết xong. Lúc bị đánh tôi quá bất ngờ và hoảng loạn tinh thần. Tôi chỉ bị thương phần mềm thôi chứ không bị chấn thương sọ não như trên mạng xã hội thông tin.
Liên quan vụ việc, trong thông báo mới nhất của mình, câu lạc bộ golf Hội Bất động sản Du lịch Việt Nam VNTPA Golf Club cũng cho biết đang rất bức xúc khi hay tin ông Dũng hành hung một caddy, nhân viên hướng dẫn phục vụ khách chơi golf, khiến cho người này bất tỉnh ngay tại sân golf, phải đưa vào bệnh viện cấp cứu. Cú đánh mạnh tới mức gãy đôi cây gậy golf.
Khi tính tổng số gậy đã chơi trong một hố, ông Nguyễn Viết Dũng đã dùng gậy driver đập vào người nữ caddie này.
Cú đánh quá mạnh đã khiến cho cây gậy driver bị gãy làm đôi và nữ caddie bất tỉnh tại chỗ.
Nữ nhân viên sau đó được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Tuy nhiên, điều khiến các golfer bức xúc hơn là thái độ của ông Dũng sau khi xảy ra vụ việc.
Câu lạc bộ này thông tin ông Dũng đã dùng quyền lực, chức vụ của mình để cấm sân golf thông báo.
Vụ ra đại chúng, đồng thời cho cộng sự vào sân đe dọa các bảo vệ, nhân viên.
Cắp đi để sự việc không được tiếp tục lan tỏa.
Theo VNTPA Golf Club, câu lạc bộ đã đề nghị các hội sân golf đồng loạt tẩy chay nhân vật này.
Đồng thời chia sẻ thông tin về các thành viên và mọi người được biết.
Trước thông tin ông Nguyễn Viết Dũng đang là đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chính là người trong vụ việc này.
Ông Trịnh Minh Đức, Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tôi cũng có nắm thông tin vụ việc qua một số anh em.
Còn hiện nay chưa có chính thức hay bất cứ báo cáo nào cả.
Kể cả đơn vị chủ quản của sân golf cũng như nhân viên đó cũng chưa thấy nói gì.
Chúng tôi tiếp tục nắm thông tin và đang cho giả soát.
Hội đồng Nhân dân tỉnh chưa trao đổi cụ thể về vụ việc với người cho là đánh nữ nhân viên.
Nếu sự việc có xảy ra sẽ yêu cầu người này giải trình.
Ông Nguyễn Công Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thông tin chính thức về người được cho là đại diện Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đánh nhân viên phục vụ sân golf tại thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, trước nhiều thông tin trên mạng xã hội, báo chí đang quan tâm.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đang tiến hành xác minh vụ việc này.
Ông Nguyễn Công Thanh khẳng định nếu đúng như dư luận phản ánh.
Việc người đàn ông dùng gậy gốp đánh nữ nhân viên phục vụ sân golf bị thương.
Là đại diện Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam thì phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ông Thanh nói, chúng tôi có trách nhiệm theo dõi, xác minh.
Khi có thông tin chính thức khẳng định ông này vi phạm tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thì sẽ vào cuộc. Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Tùy theo căn cứ để xem xét.
Thưa quý vị, nhìn một cây gậy golf cứng chắc ấy bị gãy làm đôi khiến cho ai nấy cũng cảm thấy khiếp sợ.
Đặc biệt là trong trường hợp ra đòn là một người đàn ông, còn chịu đòn lại là một người phụ nữ.
May mắn thay, người phụ nữ ấy cho tới giờ không phải bị chấn thương sọ não như lời đồn.
Nhưng liệu với hành vi côn đồ này, bản án nào sẽ dành cho Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Bất động sản Đất Quảng?
Trước vụ việc gây bức xúc dư luận, phẫn nộ trong giới chơi golf.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Hành vi đánh người vì bất cứ lý do gì cũng không thể chấp nhận được.
Hành vi đánh phụ nữ càng đáng bị lên án và cần phải đưa sự việc ra pháp luật để xử lý đối với người đàn ông này.
Nhiều người vẫn có quan niệm rằng chơi golf là môn thể thao quý tộc.
Chỉ những người giàu có và thường có địa vị xã hội thì mới tham gia câu lạc bộ để chơi môn thể thao này.
Trên thực tế, đây là môn thể thao khá tốn kém và đẳng cấp.
Những người chơi golf thường có tiền, có địa vị xã hội nên ứng xử của họ rất chuẩn mực.
Chứ ít khi có hành động côn đồ lỗ mãng.
Chính vì vậy, vụ việc đã gây bức xúc trong cộng đồng những người chơi golf ở Việt Nam.
Trong trường hợp nữ nhân viên bị hành hung có đơn trình báo tố giác tội phạm.
Đề nghị xử lý ông Dũng về tội cố ý gây thương tích.
Thì cơ quan điều tra sẽ vào cuộc xác minh, tiến hành trưng cầu giám định thương tích đối với nạn nhân để làm căn cứ giải quyết.
Trường hợp nạn nhân có thương tích thì dù dưới 11%, cơ quan điều tra cũng sẽ khởi tố hình sự.
Khởi tố bị can để xử lý ông Dũng về tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Với các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự là hành vi có tính chất côn đồ và sử dụng hung khí nguy hiểm.
Tiến sĩ luật sư Cường phân tích, hành vi đánh người gây thương tích vì lý do nhỏ nhặt sẽ được xác định là hành vi có tính chất côn đồ.
Với hành vi có tính chất côn đồ thì dù nạn nhân thương tích dưới 11%.
Cơ quan điều tra vẫn khởi tố vụ án hình sự khi nạn nhân có đề nghị.
Ngoài ra, gậy chơi golf thường là những vật dụng cứng, chắc, hoàn toàn có thể gây ra sát thương cho con người.
Nên dưới góc độ pháp lý đây là hung khí nguy hiểm.
Hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm để gây thương tích cho người khác là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Tiến sĩ Cường cũng cho rằng, theo quy định của pháp luật thì người thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Sẽ bị xử lý hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngoài ra, người thực hiện hành vi gây tổn hại đến sức khỏe của người khác cũng phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Thiệt hại bao gồm chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc, tiền thu nhập bị mất, bị giảm sút của nạn nhân.
Và một khoản tiền tổn thất về tinh thần khoảng 50 tháng lương cơ bản.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường, nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị cơ quan chức năng giải quyết.
Hành vi ứng xử côn đồ, coi thường pháp luật, coi thường sức khỏe, danh dự nhân phẩm của người khác là hành vi rất đáng trách, đáng lên án.
Bởi vậy, cơ quan chức năng cần làm rõ sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm răn đe phòng ngừa chung cho xã hội, tránh những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Câu chuyện của ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Đất Quảng bị tố có hành vi dùng gậy gốp đánh nữ nhân viên hướng dẫn.
Phục vụ khách chơi tại sân golf BRG Đà Nẵng, khiến nạn nhân phải nhập viện cấp cứu, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Nhiều ý kiến tỏ ra bất bình, cho rằng không thể chấp nhận được.
Một người chơi golf phải hiểu những quy tắc nhập môn tối giản.
Ấy là tinh thần kỷ luật và cao thượng, yếu tố để golf được xem là môn thể thao quý tộc.
Người chơi góp vì thế là những người độ lượng, hào hiệp, văn minh.
Nó khác với những môn thể thao thuần đối kháng hơn thua khác.
Ông doanh nhân, dân biểu nào đó đang bị tố đánh caddie đến gãy gậy ngất xỉu, chắc chắn không phải là một người mang tinh thần quý tộc đến sân golf.
Nó thậm chí đã vấy bẩn một trò chơi sang trọng bậc nhất nhân loại.
Nhiều câu lạc bộ golf sau đó đã tẩy chay ông này, trước cả khi có kết luận vụ việc của cơ quan điều tra.
Có lẽ ông ấy đã mang tư tưởng ăn thua, tính vị kỷ hiếu thắng vào nơi mà lẽ ra sự hào hiệp, nhân văn, kỷ luật phải được thượng tôn.
Đánh cắp đi nhân viên kéo bao gậy phục vụ chính mình, bất luận lý do là gì, đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt nạn nhân lại là phụ nữ, lại càng là điều đáng xấu hổ, đáng lên án.
Đánh xong Hồng bưng bít thông tin.
Theo phản ánh, ông này còn dùng sức ép, vũ lực.
Yêu cầu nhân viên sân golf phải im lặng.
Quả tình là không phải cứ ăn mặc đẹp, đi xe sang, vác gậy gốp là thành tinh hoa quý tộc.
Gậy gốp trong tay kẻ vũ phu chốc lát trở thành gậy gộc.
Cho dù chiếc gậy golf được làm từ thép không phải là vũ khí thể thao.
Nhưng dù nó đánh người đến ngất xỉu phải nằm viện, chắc chắn không phải là chuyện nhỏ.
Nhất là đối với những người khoác áo doanh nhân thành đạt, đại biểu này danh xưng nọ, chức tước kia.